Liên tiếp trong thời gian qua, cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý hàng loạt các lò giết mổ gia súc vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Một số lò giết mổ lậu vẫn lén lút hoạt động trái phép để kiếm lãi nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thụ thực phẩm ngày càng tăng cao trong thời điểm Tết đang đến gần.
Một lò giết mổ lậu tại tỉnh Đồng Nai, những hình ảnh nhếch nhác mất vệ sinh khi bị kiểm tra.
Chủ cơ sở đã không xuất trình được giấy phép hoạt động, nơi giết mổ, cách thức hoạt động, tất cả đều mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tuy nhiên, đây không phải là những hình ảnh hiếm gặp, càng gần Tết nhu cầu tiêu thụ thực phẩm gia tăng.
Các lò mổ vì ham lãi nên bất chấp việc đưa ra thị trường thực phẩm bẩn.
Đáng chú ý, có cơ sở bị phạt vi phạm đến lần thứ 5 vẫn tái diễn.
Ai cũng luôn cho rằng mình làm sạch, an toàn, nhưng rõ ràng hình ảnh thực tế thì hoàn toàn trái ngược.
Thiết nghĩ nếu chỉ phạt hành chính thì chưa hẳn đã đủ sức răn đe, vì thực tế có không ít cơ sở vi phạm rất nhiều lần. Các địa phương thì thông thường ta có báo cáo, chắc có lẽ là sợ bị kiểm điểm cho nên là báo không còn. Chính quyền địa phương là mang tính quyết định cái này, bởi vì là cái ban chỉ đạo an toàn thực phẩm.
Và đồng thời là cái trách nhiệm với người chăn nuôi phải tổ chức họ quản lý theo chuỗi.
Và cái chuỗi sản phẩm an toàn là cái quyết định cuối cùng của cái chuyện mà nhà nước quản lý để cung ứng sản phẩm sạch cho người dân.
Tập trung rất nhiều vào cái kiểm tra các cơ sở, các cái lò mổ.
Vấn đề an toàn thực phẩm vô cùng phức tạp ở các lò mổ.
Và đây là một cái điểm vô cùng nhức nhối.
Nếu mà an toàn thực phẩm mà vẫn còn những cái vấn đề nhỏ lẻ, những cái cơ sở nhỏ lẻ với những quy mô như vậy.
Trong hộ dân như vậy thì vô cùng khó.
Đấy là cái nguồn nguyên liệu đầu tiên.
Để có thể tạo ra các cái sản phẩm thực phẩm ở các khâu tiếp theo.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường phối hợp, thanh kiểm tra.
Nhất là thời điểm Tết đang đến gần, không để thực phẩm bẩn được đưa ra thị trường.